Hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ 23 và các sự kiện quan trọng có liên quan đã khai mạc tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng nêu rõ khu vực châu Á Thái Bình Dương đang chứng kiến nhiều thay đổi cả về chính trị, kinh tế và công nghệ.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và kết nối mạng toàn cầu đang có tác động mạnh mẽ tới cuộc sống của người dân.
Công nghệ hiện đại đang tạo ra nhiều cơ hội mới trong cuộc sống, song cũng mang lại những thách thức không nhỏ về kinh tế, văn hóa và xã hội đối với các nền kinh tế. APEC có sự đa dạng về trình độ phát triển kinh tế.

Các nền kinh tế APEC đã tăng trưởng mạnh mẽ, chiếm gần 60% GDP của thế giới.
Đó là minh chứng cho nỗ lực của cả khu vực về tự do hóa và tạo thuận lợi cho thương mại, đầu tư, cũng như chia sẻ sự ổn định, phát triển và cùng thịnh vượng.
APEC đang hướng tới mục tiêu xây dựng một khu vực châu Á Thái Bình Dương thực sự gắn kết cả về con người, hạ tầng cơ sở, công nghệ và thông tin nhằm tạo thuận lợi cho tăng trưởng kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đẩy mạnh các chương trình đổi mới toàn diện về cơ chế, chính sách tại các nền kinh tế thành viên.
Các chương trình hợp tác APEC về tăng cường kết nối, gia tăng chuỗi giá trị, kết nối chuỗi cung ứng, hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp, phát triển các doanh nghiệp nhỏ, vừa và siêu nhỏ đang đóng góp rất tích cực cho sự phát triển và phồn vinh của khu vực.
Thủ tướng nhấn mạnh, với quyết tâm và nỗ lực mạnh mẽ.
Cải cách và tăng cường hội nhập quốc tế, Việt Nam đã đóng góp tích cực cho tiến trình hợp tác APEC.
Sau 11 năm kể từ khi đăng cai APEC lần đầu năm 2006, đảm nhiệm vai trò chủ nhà APEC hai nghìn mười.
Việt Nam xác định phương châm hợp tác với các nền kinh tế thành viên trong khu vực để cùng nhau xây dựng một cộng đồng châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định, phát triển và kết nối thịnh vượng.